Chứng từ cũng như là không rõ nguồn gốc xuất xứ. Đặc biệt thì trong đó có một số loại thực phẩm là thịt, cá, hải sản đông lạnh đã bốc mùi và chuyển màu thâm đen. Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong 3 tủ đông và một kho lạnh có khoảng gần 3,5 tấn thực phẩm đông lạnh, gồm các loại như gà ủ muối, dồi sụn, mực một nắng, bạch tuộc, với thời gian lưu trữ không xác định được.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm và gần 3,5 tấn thực phẩm trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp đồng mua bán và nguồn gốc xuất xứ.
Số thực phẩm đông lạnh được Thủy nhập từ nhiều nơi và bán sỉ lẻ tại nhà, bán online cho các huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và một số tỉnh lân cận.
Quá trình làm việc thì chủ cơ sở thừa nhận là đã nhập các nguồn hàng này nhiều nơi trên cả nước.
Khi nhập hàng thì nguồn hàng rất là rẻ với giá chỉ vài chục ngàn.
Tuy nhiên, khi lưu thông ra thị trường thì những sản phẩm này được bán với giá vài trăm ngàn.
Qua cái công tác kiểm tra này á, thì phòng cảnh sát môi trường đề nghị các cơ quan ban ngành quản lý về lĩnh vực an toàn thực phẩm cùng chung tay vào cuộc.
Sức cầu chung của thị trường giảm mạnh, chỉ có 16 giao dịch phát sinh trong 2 tháng qua.
Hiện mặt bằng giá thứ cấp giảm từ 10 23% so với thời điểm cuối năm 2022.
Mức giảm phổ biến từ 100 đến 690 triệu đồng mỗi nền.
Thậm chí có nơi lên đến 1 tỷ đồng mỗi nền.
Theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam, nguyên nhân của việc giá đất nền tại khu vực phía Nam giảm mạnh.
Vì đầu năm 2022, giá đất nền đã tăng quá mạnh.
Mức giá này tăng cao so với thực chất.
Do vậy, thị trường sẽ tiếp tục giảm để điều chỉnh về mức phù hợp.
Ngược lại, những vùng chưa có nhiều dự án sẽ có khả năng tăng giá.
Liên quan đến tình hình nợ bảo hiểm xã hội của các tổ chức đơn vị trên địa bàn tp hcm.
Bảo hiểm xã hội tp hcm vừa yêu cầu hơn 58.000 đơn vị, doanh nghiệp khắc phục nợ bảo hiểm xã hội.
Thực hiện đóng đầy đủ cho người lao động.
Theo đó, tính đến ngày 31 tháng 1 năm 2023.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có tổng số đơn vị nợ bảo hiểm xã hội.
Từ một tháng trở lên là 58.092 đơn vị.
Với tổng số tiền nợ hơn 4.500.
Trong đó nợ từ 1 đến dưới 3 tháng là 41.176 đơn vị.
Với tổng số tiền nợ là một chín trăm.
Nợ từ 3 tháng đến dưới 6 tháng là 6.729 đơn vị.
Với tổng số tiền nợ là 423.725 tỷ đồng.
Nợ từ 6 tháng đến dưới 12 tháng là 3.546 đơn vị.
Với tổng số tiền nợ là 335.507 tỷ đồng.
Nợ từ 12 tháng trở lên là 6.641 đơn vị.
với tổng số tiền nợ là một tám trăm mười hai tỷ đồng

Lý tình trạng này, Bảo hiểm xã hội Tp hcm sẽ tăng cường thanh tra chuyên ngành đột xuất.
Đối với các đơn vị không chấp hành đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Kiên quyết xử lý vi phạm hành chính theo quy định để bảo vệ quyền lợi người lao động.
Sáng nay ngày 10 tháng 3, kho dược quy mô 20.000 m hai đạt tiêu chuẩn thực hành tốt.
Bảo quản thuốc GSP và GDP của công ty cổ phần dược liệu Trung ương 2.
Vừa được khánh thành tại khu công nghiệp Long Hậu, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Với vốn đầu tư 17 triệu đô la Mỹ.
Kho dược Long Hậu được cấp giấy chứng nhận tiêu chuẩn GSP và GDP tháng 1 năm 2023 vừa qua.
Với hệ thống BMS tiên tiến, theo dõi và cảnh báo nhiệt độ, độ ẩm tự động.
Đảm bảo chất lượng thuốc vaccine duy trì ở điều kiện tối ưu.
Hệ thống an ninh bảo mật hiện đại với tổng vốn đầu tư 415 tỷ đồng.
Kho dược Long Hậu là cột mốc quan trọng giúp Phytopharma kiện toàn chuỗi cung ứng dược phẩm, trang thiết bị y tế.
Dịp này, Phytopharma ký kết hợp tác toàn diện với công ty GSK Việt Nam.
Để đảm bảo chuỗi cung ứng liên tục thuốc và vaccine chất lượng tốt nhất.
Và hợp tác song phương quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Thưa quý vị, những vị trí vàng tại các tuyến phố chính của thành phố Hồ Chí Minh.
Để kinh doanh từng có thời điểm được săn lùng ráo riết.
Tuy vậy, tình trạng này đã hoàn toàn trái ngược kể từ sau dịch Covid-19.
Giá cho thuê ngày càng giảm nhưng nhiều vị trí đắc địa.
Trước đây vẫn ế khách thuê.
Các chuyên gia cho rằng các mặt bằng tại khu vực trung tâm với chi phí cao.
Không còn là ưu tiên của nhiều doanh nghiệp trong bối cảnh khó khăn như hiện nay.
Các mặt bằng có vị trí vàng trên những tuyến đường này.
Trước đây là nơi các thương hiệu nổi tiếng thuê để kinh doanh.
Giá thuê thời điểm cao nhất lên đến gần trăm triệu.
Với diện tích từ 100 đến 200 mét vuông.
Dịch Covid-19 bùng phát, nhiều đơn vị phải trả lại mặt bằng.
Vì không gồng gánh nổi chi phí.
Sau dịch, những tấm biển cho thuê mặt bằng vẫn treo ở đó.
Dòng chữ bị mờ đi hoặc những miếng dán bị rách.
Thì ngay lập tức sẽ có những miếng dán mới được dán lên thay thế như thế này.
Và cứ như thế trong vòng 2 năm qua.
Nhiều mặt bằng tại tp hcm rơi vào tình trạng tìm mãi vẫn không có người thuê.
Mấu chốt quan trọng nhất đối với là những cái thị trường trung tâm.
những thị trường vàng như quần một
Là động lực lớn đến từ các du khách nước ngoài nhiều hơn.
và đến từ những chuyên gia nước ngoài nhiều hơn
Bởi vì thời điểm này rõ ràng.
Chúng ta mới thu hút khoảng tầm 3,6 triệu du khách nước ngoài thôi.
Và con số này nó rất bé so với thời điểm của năm 2000.
Tức là 18 triệu.
Thành ra bây giờ mặc dù là cái thị trường du lịch đã có những sự hồi phục nhất định.
Nhưng mà so với thời điểm trước đây nó vẫn thấp hơn 6 lần.
Và điều này, chính vì điều này thì nó ảnh hưởng rất lớn.
Đối với các mặt bằng cho thuê tại thị trường quận 1.
Một số đơn vị thuê cho biết.
Dù hiện tại sức mua không tốt.
Nhưng giá cho thuê tại khu vực này không có dấu hiệu giảm.
mà vẫn giữ ổn định ở mức cao.
Thậm chí còn tăng nhẹ.
Chính vì vậy, nhiều doanh nghiệp đã không còn ưu tiên thuê.
Những mặt bằng lớn ở vị trí trung tâm để kinh doanh như trước.
Chúng tôi nghiên cứu thấy là cái nhu cầu.
Thật sự giảm sút đáng kể.
Do nền kinh tế bị giảm.
Cũng như thu nhập người dân giảm.
Và chúng tôi cũng đang quy hoạch lại những cái chuỗi của chúng tôi. Chúng tôi tính toán, chúng tôi sẽ mở mới một số và chúng tôi đóng những cái cửa hàng nào mà không phù hợp chúng tôi sẽ đóng. Của siêu thị FPT.
Chúng tôi cái mô hình lớn thì bây giờ.
Chúng tôi mổ cái mô hình nhỏ hơn, phải tính toán tiết kiệm tối đa chi phí để phù hợp với.
và chúng tôi đóng những cái cửa hàng nào
mà không phù hợp chúng tôi sẽ đóng

Vì vậy mặt bằng đẹp vẫn khó cho thuê.
Từ tháng 7 năm 2000.
Tất cả doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ kinh doanh cá nhân.
Kinh doanh chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.
Yêu cầu này đã tạo cú hích.
Cho quá trình số hóa dữ liệu.
Song cũng gây không ít bối rối cho bộ phận kế toán.
Những bất cập khi tổng hợp.
Xử lý hóa đơn vô hình trung.
Đã mở ra cuộc đua mới cho ngành fintech.
Những tập đoàn lớn cũng như là những công ty khởi nghiệp.
Phải liên tục cập nhật những tính năng mới.
Tự động và thông minh trong quản lý tài chính.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đến ngày 1 tháng 7 năm 2022, 100.
Số lượng doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ cá nhân kinh doanh.
Đang sử dụng hóa đơn.
Đã chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.
Tính đến ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Đã có trên 2,1 tỷ hóa đơn điện tử.
Được phát hành.
Dù vậy, thách thức với các doanh nghiệp lớn.
Thời điểm hiện tại là phải xử lý.
Một lượng khổng lồ các hóa đơn bán hàng và mua hàng.
Ngay trong ngày.
So với giai đoạn sử dụng hóa đơn giấy.
Giai đoạn có thể tập hợp và xử lý theo tuần hoặc theo tháng.
Thì hóa đơn điện tử không thể sửa chữa.
Sau khi phát hành và sau khi lưu trữ với cơ quan thuế.
Như hóa đơn giấy trước đây mình có thể in ra.
Rồi mình note và viết chì viết mực vào.
Nhưng mà hóa đơn điện tử là nó là thông điệp điện tử.
Nên cái việc mà in ra hóa đơn ra giấy.
Để phục vụ sổ sách kế toán.
Nó chỉ là phục vụ mục đích nội bộ thôi.
Còn về xu hướng thanh tra kiểm tra.
thì cơ quan thuế người ta sẽ check trực tiếp
Cái file thông điệp điện tử XML đó.
Khi thanh tra kiểm tra.
Thì đòi hỏi doanh nghiệp phải lưu trữ.
Một cách có hệ thống, ví dụ như là mình phải lưu trữ.
Hàng tháng và hàng ngày và của bộ phận nào.
Để đảm bảo cái chi phí đó khi cơ quan thuế giải trình.
Mình có 10 ngày để mình có thể truy xuất.
Từ hệ thống mình ra.
Trên thực tế, phần mềm hỗ trợ kế toán.
Và quản lý tài chính doanh nghiệp tại Việt Nam.
Đã phát triển mạnh với sự tham gia của nhiều đơn vị.
Những tập đoàn công nghệ như VNPT, FPT, Viettel.
Không nằm ngoài cuộc đua ứng dụng tự động hóa vận hành.
Bằng các gói giải pháp quản lý kế toán.
Tuy nhiên, thị trường fintech quản lý tài chính.
Đang còn dư địa cho những đơn vị công nghệ.
Đặc biệt với trí tuệ nhân tạo.
Bởi phần mềm hỗ trợ kế toán sẽ phát huy hiệu quả nhất.
Khi có dữ liệu đầy đủ về hóa đơn, thông tin khách hàng.
Các yêu cầu lập hóa đơn từ cơ quan thuế.
Song công đoạn này sẽ tiêu tốn nhân sự nhập liệu không hề nhỏ.
Dễ phát sinh sai sót.
Tại Việt Nam hiện nay,
Số lượng doanh nghiệp ở quy mô nhỏ và vừa.
Thống kê đến hết năm 2022.
Chỉ mới có 35,3% doanh nghiệp đã số hóa tài liệu quy trình.
Thực tế này mở ra cơ hội cho công ty công nghệ.
Công ty khởi nghiệp fintech khai thác.
Với nhiều mức độ hỗ trợ.
Trên lộ trình tạo ra hệ sinh thái quản lý tài chính thông minh.
Thì có 5 giai đoạn.
Là tiêu chuẩn hóa, số hóa, tích hợp, tối ưu hóa.
Và cuối cùng mới đạt giai đoạn thông minh.
Ở mỗi giai đoạn đều cần các giải pháp fintech.
Nên cần sự linh động trong chi phí của gói giải pháp tương ứng.
Trong 5 bước đấy, thay vì mình số hóa hết.
Thì mình ưu tiên bước nào trước.
Gọn cái nhu cầu của mình lại.
Thì thứ nhất là cái chi phí nó cũng sẽ rẻ hơn.
Nó sẽ có hai hình thức cung cấp phần mềm.
Hiện nay ở trên thị trường nha.
Một là on-premise.
Có nghĩa là mua hẳn cái phần mềm đó.
Cài hẳn về server của mình.
Đấy là cái phương án tương đối là truyền thống.
Giờ rất là nhiều doanh nghiệp lớn, tập đoàn lớn.
Họ vẫn đang làm.
Cái phương án thứ hai ấy, thì nó sẽ phù hợp hơn.
Với những doanh nghiệp mà muốn tối ưu về chi phí.
Dưới dạng mình thuê dịch vụ của họ.
Mình thuê dịch vụ thì cái chi phí hàng tháng.
Nó sẽ được chia nhỏ ra.
Cái nhu cầu của các doanh nghiệp.
Để mà chuyển đổi số.
Hay là tối ưu về tài chính.
Hay là đảm bảo về luật pháp.
Là nó luôn luôn có.
Và khi mà các cái công ty fintech vào.
Nó làm cho cái cuộc sống của mình.
Bây giờ là có vụ mà cashless payment.
Nó rất là tiện dụng.
Thì dẫn tới là tất cả các doanh nghiệp như bên mình như vậy.
Thì khách hàng của mình sử dụng.
Những cái hình thức như thế.
Cũng payment, cũng các digital wallet.
Khi đã là kinh tế thị trường mà.
Thì lúc đó là thành một cái cú hích.
Là mình phải thay đổi.
Bước tiếp theo của chuyển đổi số.
Ngành thuế và hoạt động kế toán kiểm toán.
Là ứng dụng khởi tạo hóa đơn điện tử.
Từ máy tính tiền.
Cục Công nghệ Thông tin Tổng cục Thuế.
Cho rằng phương thức này đang trở thành trọng tâm.
của năm hai nghìn hai mươi ba
Góp phần chuyển đổi số tại doanh nghiệp, cơ quan nhà nước.
Và đặc biệt là người tiêu dùng.
Người tiêu dùng có thể nhận và lưu hóa đơn.
Trên thiết bị điện thoại thông minh.
Yêu cầu này tạo ra cú hích tiếp theo.
Cho cuộc đua fintech giải pháp kế toán.
Giúp doanh nghiệp sớm hoàn thiện quy trình nhập liệu hóa đơn.
Chuẩn hóa quy trình kế toán số.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị